Tôi dí nữa, tôi là cái ổng lại quay lại, ổng chơi một phát nữa. Thì nổ, nổ cái em cứ mới né, em cứ mới biết là súng giả. Nó nổ không? Có lúc nó Em nghe nổ mà không có trúng mình á, em mới là Nổ, ổng bắn nổ, em cứ mới nói là súng giả. nổ luôn chứ không phải là nổ luôn á. Sau khi gây án, đối tượng đã nhanh chóng bỏ trốn, bị thương tích nặng do trúng đạn.
Bà Bùi Thị Đàn đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Ông Nguyễn Văn Thấy hiện vẫn đang cấp cứu tại bệnh viện.
Riêng anh Nguyễn Thái Hùng, mặc dù cũng bị đối tượng dùng súng bắn về phía mình nhưng đã may mắn thoát nạn.
Nguyên nhân của sự việc đau lòng này bước đầu được nhận định có thể do xuất phát từ câu chuyện bất hòa trong gia đình.
Liên quan đến vụ án gây rối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ.
Xảy ra vào ngày 23 tháng 6 tại khu du lịch sinh thái biển Hải Tiến, huyện Hoàng Hóa.
Vào chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thanh Hóa đã thi hành lệnh bắt tạm giam 3 tháng.
Đối với Trương Phú Cự, còn gọi là Cự Đen, sinh năm 1957, ở xã Hoàng Tiến, huyện Hoàng Hóa.
Vào ngày 23 tháng 6, tại khu vực nhà hàng thuộc khu du lịch sinh thái biển Hải Tiến.
Một nhóm đối tượng cầm theo hung khí xông vào gây gổ đánh nhau làm ba người bị thương.
Khi người dân gọi xe đưa người bị thương đi cấp cứu thì nhóm đối tượng trên đã chặn đầu xe không cho đi.
Lúc này Trương Phú Cự đã hô hào, xúi giục, lôi kéo và kích động nhiều người khác chặn xe cứu thương.
Cản trở lực lượng chức năng làm nhiệm vụ. Thậm chí một số đối tượng quá khích đã tấn công lại lực lượng công an.
Sau khi tiến hành điều tra làm rõ vụ việc, ngày 25 tháng 6, Công an tỉnh đã khởi tố bắt tạm giam 11 đối tượng có liên quan.
Tiếp tục mở rộng điều tra, ngày 19 tháng 9, Công an tỉnh Thanh Hóa đã có đủ tài liệu chứng cứ chứng minh hành vi cầm đầu.
Xúi dục và kích động người dân, chống người thi hành công vụ của Trương Phú Cự nên đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam đối tượng để điều tra làm.